Với chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, trước khi chúng ta bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời bà và quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của nhóm phóng viên Câu chuyện hội nhập.
Việt Nam xếp trong 3 quốc gia có số lượng trường hợp sản phẩm thủy sản bị từ chối nhập khẩu cao nhất ở thị trường Mỹ, EU, Nhật Bản và Úc.
Thiệt hại về tài chính ước tính 14 triệu đô la Mỹ một năm.
Tại thị trường Liên minh châu Âu, Việt Nam có lô hàng bị từ chối cao nhất, chiếm 11,9.
Sau đó đến Ấn Độ, Trung Quốc, Indonesia và Thái Lan.
Còn ở Mỹ, Việt Nam đứng thứ hai sau Trung Quốc với tỷ lệ hàng bị từ chối là 14.
Ở thị trường Úc là 11,5%. Việt Nam đứng ở vị trí thứ 3.
Còn ở Nhật Bản, tỷ lệ này lên tới 27,5%. Việt Nam chỉ đứng sau Trung Quốc về số lượng các lô hàng bị trả về.
Chất tạo nạc Sibutramon, rồi kháng sinh, rồi tưới cả dầu vào rau muống, vân vân.
Những cái kỷ luật thị trường ngay từ quy trình trồng rau, cái nhật ký rau, nhật trồng rau nuôi con lợn như thế nào, hầu như chưa được đảm bảo.
Nó có một cái thực tế là tôi chỉ đơn cử cái thị trường Mỹ thôi.
Nhiều năm nay là từ năm 2013 đến nay, đến là tháng 8 năm 2016 này nè, thì là.
Có hơn một chục doanh nghiệp Việt Nam là bị phát hiện có dư lượng mà trả lại.
Cái cơ quan chất lượng của Mỹ mà họ tổ chức giám sát cái lô gạo nào thì.
Đó là gần như là bị thổi còi về chất lượng.
Hai cái hoạt chất mà thường xuất hiện trên cái gạo Việt ở Mỹ qua kiểm tra đó.
Nhất là có 8 cái hoạt chất thường xuyên đó.
Thì là có bốn cái hoạt chất là mình chưa có cái quy định mức tối thiểu.
Có một vết gì đó là xem như mình có và là mình không đạt yêu cầu.
Mình là sớm nghiên cứu và đưa ra.
Cái mức là dư lượng tối thiểu này để mình là cung cấp cho phía cơ quan chất lượng của Hoa Kỳ.
Để mình thương thảo một cái mức chất lượng tối thiểu chính thức với họ.
Để mình giải quyết là xong cái tình trạng là không có cái dư lượng.
Nguyên nhân chính khiến sản phẩm lô hàng bị từ chối ở cửa khẩu là do hàng bị nhiễm khuẩn.
Dư lượng thuốc thú y vượt ngưỡng, chứa chất gây ô nhiễm, dán nhãn.
Muốn làm thực phẩm sạch thì chúng ta phải giữ cho môi trường sạch.
Cho con người sạch và hệ thống quản lý chặt chẽ, kỷ luật thị trường nghiêm.
Tôi có nhớ một hình ảnh là một bà trồng rau mùi của Nhật.
Bán rau mùi dọc đường, bà chỉ có hai mớ mùi.
Bà ấy dán mã số chịu trách nhiệm.
Về mớ rau. Các bạn có thấy như thế là quá văn minh.
Việc thực phẩm Việt bị trả về không chỉ ảnh hưởng đến chính doanh nghiệp xuất khẩu.
Mà còn gây mất uy tín với thương hiệu thực phẩm của Việt Nam trên thị trường thế giới.
Và mất lòng tin với người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Thưa bà, về các con số mà chúng tôi vừa đề cập tới trong phóng sự vừa rồi.
Thì bà có bình luận như thế nào?
Chúng ta có thể thấy rằng là những cái con số đó là phải là một cái sự cảnh báo.
Về việc là các doanh nghiệp sản xuất và xuất khẩu của Việt Nam.
Cũng phải tăng cường hơn nữa cái khâu kiểm tra, kiểm soát và đảm bảo cái sản phẩm của mình.
Đáp ứng được cái nhu cầu xuất khẩu.
Và ở một góc cạnh khác.
Thì chúng ta cũng sẽ thấy rằng là.
Với cái việc hội nhập và một thế giới phẳng như thế này.
Nhất là trong một cái điều kiện mà các cái hàng rào thuế quan đều bị giảm thiểu xuống cái mức thấp nhất.
Thì đương nhiên là các cái nước khác ở trên thế giới.
Thì nước nào cũng phải chú trọng để bảo vệ các cái ngành sản xuất nội địa của mình.
Ở đây cụ thể là các cái nhà sản xuất về nông sản, về các cái mặt hàng thực phẩm.
Và vì vậy thì.
Những cái biện pháp phi thuế, trong đó có các cái hàng rào về kỹ thuật, về vệ sinh an toàn thực phẩm, vân vân.
Sẽ được sử dụng ngày càng nhiều hơn và càng khắt khe hơn.
Và chính là điều này có thể là đưa lại những cái con số mà chúng ta thấy là rất là đáng quan ngại.
Mà chúng ta vừa xem trong phóng sự.
Vâng, việc thực phẩm sạch, thực phẩm của Việt Nam bị trả lại từ một số thị trường.
Thì có ý kiến cho rằng đó là do một số nước.
Đã dựng lên những cái hàng rào kỹ thuật trong bối cảnh hàng loạt những FTA thế hệ mới có hiệu lực.
Vậy theo bà, đây có phải là nguyên nhân chính không ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là đây là một trong các nguyên nhân thôi.
Chứ cũng không phải là một cái nguyên nhân chính.
Bởi vì khi mà vấp phải các cái hàng rào kỹ thuật như vậy.
Như là chúng ta đã biết về mặt kỹ thuật hay là về mặt an toàn vệ sinh thực phẩm, vân vân.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng một mặt đó là do các cái hàng rào này được dựng lên cao hơn, tinh vi hơn.
Và yêu cầu khắt khe hơn.
Thế nhưng mà một mặt khác thì chúng ta cũng phải xem xét lại bản thân các cái sản phẩm của mình.
Và cái cách sản xuất, chế biến, vận chuyển cũng như là toàn bộ những cái gì liên quan đến cái quá trình sản xuất cho đến xuất khẩu.
Để bảo đảm được là các cái hàng hóa, các cái sản phẩm của mình đáp ứng được đúng cái nhu cầu.
Một cái ý nữa mà chúng tôi nghĩ là cũng rất là nên, đó là khi vấp phải những cái hàng rào như thế.
Thì nhà nước cũng như các cơ quan chức năng rất là cần thiết.
Phải có cái sự nghiên cứu, phân tích cũng như là trao đổi với các cái bên đối tác để chúng ta có thể xem xét.
Vì nhiều khi có thể là những cái hàng rào đó dựng lên cũng chưa chắc là đã là đúng với tinh thần hội nhập.
Đúng với tinh thần của WTO hay là đúng với cái tinh thần là fair play, tức là kiểu cạnh tranh một cách công bằng.
Mà nhiều khi là có khi cũng không phù hợp và chúng ta phải xem xét để có thể đấu tranh.
Để có thể giảm thiểu được những cái hàng rào kỹ thuật đó xuống một cách hợp lý.
Vâng thưa bà.
Đó chỉ là một trong số những nguyên nhân.
Nhưng cũng có những ý kiến cho rằng cái nguyên nhân chính là do các sản phẩm thực phẩm của Việt Nam.
Chưa đáp ứng được những cái tiêu chuẩn của quốc tế.
Theo bà thì sao?
Tôi nghĩ là những cái trường hợp mà chúng ta có nói là chưa đạt được tiêu chuẩn quốc tế thì cũng không phải là nhiều lắm.
Và cũng chỉ là những cái trường hợp nhỏ lẻ mà chúng ta có thể khắc phục.
Cái điều mà đáng nói đó thì là cái nhu cầu thì bao giờ cũng là càng ngày càng tăng cao.
Những cái yêu cầu khắt khe.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm, về các cái vấn đề môi trường thì là những cái điều đó thì không bao giờ ngừng lại cả.
Mà luôn luôn là càng ngày càng khó khăn hơn, càng cao hơn.
Và cái điều này thì cũng cho thấy là chúng ta sẽ phải đối mặt với cái việc là không thể là dừng chân tại dừng tại chỗ.
Với những cái thành quả và những cái khả năng mà chúng ta đang làm.
Và chúng ta phải chú ý đến những cái khâu nhiều hơn.
Ví dụ như là sử dụng những cái công nghệ cao.
Hay là những cái thành tựu khoa học kỹ thuật vào nuôi trồng, chế biến các cái sản phẩm thực phẩm để xuất khẩu cũng như là tiêu thụ trên thị trường trong nước.
Và cái điều này thì mới để bảo đảm một cách lâu bền cho các cái sản phẩm của Việt Nam.
Và một cái khía cạnh nữa mà chúng tôi nghĩ là cũng rất là tốt để cho Việt Nam có thể có các sản phẩm thực phẩm sạch để xuất khẩu cũng như là để tiêu dùng trong nước.
Đó chính là vấn đề về hợp tác quốc tế mà chúng ta cần phải tranh thủ.
Từ các đối tác, từ các nhà khoa học, từ các viện nghiên cứu.
Để chúng ta có được cái sự hợp tác quốc tế một cách mạnh mẽ nhất.
Và có thể đón đầu được những cái thành tựu, những cái công nghệ mà chúng ta cần thiết để đảm bảo được cho sản phẩm sạch.
Về thực trạng sản xuất thực phẩm ở Việt Nam thì vẫn còn manh mún.
Điều này có nghĩa là chúng ta khó có thể có những sản phẩm an toàn đúng không ạ?
Về cái vấn đề này thì cũng đã được đề cập đến rất nhiều lần.
Ở nhiều nơi và ở nhiều cái diễn đàn.
Chúng ta thấy rằng là nếu mà còn tiếp tục sản xuất manh mún.
Kể cả trong sản xuất rau quả hay là chăn nuôi.
Thì sản xuất manh mún sẽ không cho phép chúng ta có thể là sử dụng các cái công nghệ.
Đặc biệt là các cái công nghệ cao.
Và cũng không giúp chúng ta có được một cái nguồn lực, nguồn nhân lực.
Để có thể làm chủ được khoa học kỹ thuật cũng như là làm chủ công nghệ cao.
Để có được các cái sản phẩm sạch.
Mà theo đúng cái yêu cầu đòi hỏi của cái thời kỳ hội nhập.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể khắc phục được cái thực trạng này?
Để nông dân Việt Nam có thể sản xuất một cách có hệ thống.
Để đảm bảo những cái yêu cầu của xuất khẩu ạ?
Về phía nhà nước thì chúng tôi nghĩ rằng là nhà nước đã và đang làm rồi.
Nhưng cần phải tiếp tục các cái chính sách.
Để làm thế nào để chúng ta có những cái sản xuất ở trên cái rộng, trên cái diện rộng.
Cũng như là có cái sản xuất tập trung.
Và tạo mọi điều kiện.
Để có thể là có hỗ trợ cho người dân, người nông dân.
Cũng như là các cái doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh trong cái lĩnh vực thực phẩm sạch.
Không chỉ là để nhằm vào mục tiêu xuất khẩu.
Mà còn nhằm vào cả cái thị trường rất là rộng lớn.
Thị trường nội địa của chúng ta với hơn 90 triệu dân.
Cũng rất là cần các cái sản phẩm thực phẩm sạch.
Và để làm được cái việc này thì chúng tôi nghĩ rằng là bản thân các doanh nghiệp Việt Nam.
Hiện nay cũng đã có cái chuyển động rất lớn.
Nhưng mà còn cần quyết tâm và nỗ lực rất lớn.
Để có thể bỏ qua những cái cách làm.
Bỏ lại những cái cách làm cũ.
Lạc hậu cũng như những cái công nghệ lạc hậu.
Và đặc biệt là phải làm chủ được công nghệ cao.
Đưa vào sản xuất trong các cái sản phẩm nông sản.
Trong cái ngành nông nghiệp nói chung.
Chúng tôi cũng rất là vui mừng là trong thời gian gần đây.
Là chính phủ đã có những cái đột phá.
Những cái chủ trương, những cái chính sách.
Rất là, chúng tôi nghĩ là rất là được lòng dân, được lòng doanh nghiệp.
Về vấn đề là đưa công nghệ cao vào với.
ngành nông nghiệp, vào các sản phẩm nông nghiệp.
Và chúng tôi tin tưởng rằng là với cái sự quyết tâm của nhiều bên như vậy.
Thì chúng ta sẽ cố gắng để có những cái sản phẩm sạch.
Để xuất khẩu cũng như là để tiêu dùng trong nước.
Thưa bà, về phía các nhà bán lẻ Việt Nam thì đã có sự hỗ trợ như thế nào?
Để thực phẩm Việt có thể xâm nhập vào các thị trường quốc tế ạ?
Thực ra thì đối với các nhà bán lẻ.
Thì cái quan tâm lớn nhất vẫn là trên thị trường nội địa.
Tuy nhiên thì trong một cái bối cảnh hội nhập như thế này.
Thì xu hướng của thế giới và Việt Nam chúng ta cũng không phải ngoại lệ.
Đó là mặt trận của các nhà bán lẻ bây giờ không giới hạn ở trong một quốc gia nữa.
Và chúng tôi cũng rất là chú trọng đến việc động viên các cái thành viên của mình.
Là không những chỉ làm như thế nào để có cái nguồn cung sản phẩm.
Rõ nguồn gốc, an toàn, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Và cung ứng cho người tiêu dùng trong nước.
Mà còn thông qua các cái.
Thông qua các hệ thống bán lẻ của các doanh nghiệp FDI.
Để có thể là động viên các doanh nghiệp đó là xuất khẩu tại chỗ.
Xuất khẩu hàng của các cái sản phẩm của Việt Nam ra thị trường nước ngoài.
Thông qua cái hệ thống bán lẻ của họ.
Chúng ta thấy là trong thời gian qua đã được thực hiện qua các hệ thống bán lẻ của Central Group của Thái Lan.
Hay là của một số các cái siêu thị, hệ thống siêu thị lớn ở châu Âu.
Cũng như là ở Mỹ chẳng hạn.
Và chúng tôi thấy rằng đấy cũng là một cái xu hướng, một cái nét rất là mới.
Và cũng rất là đáng quan tâm của cái việc là các nhà bán lẻ hỗ trợ cho việc xuất khẩu cái hàng nông sản, hàng thực phẩm sạch của Việt Nam ra nước ngoài.
Theo bà thì vấn đề cốt lõi ở đây mà chúng ta cần phải giải quyết.
Để thực phẩm Việt Nam có thể sản xuất và xuất khẩu hiệu quả và hạn chế tối đa cái việc bị trả lại từ các thị trường là gì ạ?
Chắc chắn là chúng ta phải sản xuất theo một.
Theo các cái tiêu chuẩn mà xuất khẩu, sản phẩm xuất khẩu đòi hỏi.
Và cũng phải lưu ý đến thị trường của từng nước.
Cũng như là luôn luôn đáp ứng được các cái yêu cầu về các cái tiêu chuẩn về kỹ thuật, về an toàn thực phẩm.
Và tuyệt đối và cố gắng tối đa để có thể hạn chế những cái hành vi gian lận hoặc là những cái hành vi gian lận hoặc là làm cung cấp những cái sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Hay là bị pha trộn vân vân.
Thì là đó là cái yêu từ phía người sản xuất.
Bên cạnh đấy thì.
Bên cạnh đấy thì nhà nước cũng cần hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp xuất khẩu quảng bá cái hình ảnh của sản phẩm của mình.
Đặc biệt là giới thiệu các cái sản phẩm mới của Việt Nam.
Và cũng hỗ trợ trong cái việc đấu tranh để có thể là giảm thiểu, đưa ra những cái hàng rào kỹ thuật cũng như các cái tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm.
Một cách quá ngặt nghèo.
Một cách quá phức tạp.
Không cần thiết.
Thưa quý vị, trong chương trình tiếp theo thì bà Đinh Thị Mỹ Loan sẽ tiếp tục trở lại với chúng ta để cùng bàn luận về câu chuyện.
Sự cạnh tranh giữa các doanh nghiệp nội và ngoại trên thị trường thực phẩm trong nước.
Mời quý vị cùng đón xem.
Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt và.
Hẹn gặp lại.